Chi cục Kiểm lâm tỉnh Kon Tum cho biết, từ đầu năm đến nay, đơn vị đã phát hiện và xử lý hàng trăm vụ vi phạm về khai thác, quản lý, bảo vệ rừng trên địa bàn tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 320 vụ vi phạm với khối lượng gỗ vi phạm hơn 1.100 mét khối gỗ quy tròn các loại.
Diện tích rừng bị thiệt hại là hơn 43 hectare, trong đó cháy rừng là hơn 21 hectare, phá rừng trái pháp luật là hơn 22 hectare, giảm 65 vụ so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, diện tích rừng thiệt hại tăng hơn 24 hectare. Các vụ vi phạm chủ yếu xảy ra trên diện tích rừng tại các công ty lâm nghiệp quản lý.
Tỉnh Kon Tum cũng đã xử lý 29 trường hợp là các cán bộ, lãnh đạo buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm để xảy ra tình trạng vi phạm trong lĩnh vực quản lý bảo vệ rừng nơi mình quản lý.
Tòa án nhân dân các huyện cũng đã đưa ra xét xử 12 vụ án, phạt tù hàng chục bị cáo.